Theo quảng cáo thì chỉ đỏ này đã được nhiều người nổi tiếng Thái Lan đeo và gặp may mắn, gặt hái được thành công như ý.
Vòng tay được giới thiệu có rất nhiều tác dụng hấp dẫn như tăng tài lộc, tăng may mắn, trừ tà, thu hút tình duyên, gắn kết vợ chồng, thậm chí xua đuổi kẻ thứ ba.
Tuy nhiên, giá thì lại khá phù hợp với mọi người, chỉ từ 200 đến 500 nghìn đồng cho một chiếc.
Chưa biết chiếc vòng sẽ mang lại tài lộc may mắn như thế nào, song với chiêu trò gắn mác tâm linh, rất nhiều người đã tin tưởng trao gửi sự kỳ vọng.
Cũng có không ít những người trong số đó vô tình tiết lộ thông tin cá nhân của các thành viên trong gia đình cho người lạ.
Lợi dụng chuyện thần thánh hóa, thế rồi là cả tin và người ta sẽ moi những thông tin đó của các bạn.
Để đi làm việc khác, có thể không phải trước mắt và có thể một thời gian sau.
Đã có không ít những người vì mù quáng mà tiền mất tật mang, gia đình ly tán.
Cũng có không ít những người dở khóc dở cười vì bị kẻ xấu lợi dụng thông tin hình ảnh cá nhân.
Không có dịch vụ tâm linh nào có khả năng thay thế thực hiện những điều phi thường để thay đổi số phận con người.
Vậy nên, càng không có dịch vụ tâm linh nào có thể đáp ứng được những mong muốn của con người.
tất cả đều do con người và từ con người mà nên